Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 8 năm 2019 tăng 0,28% so với tháng trước.
Đưa bình quân 8 tháng tăng 2,57% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thông thường tháng 8 là tháng có CPI tăng khá cao do ảnh hưởng của việc tăng giá của nhóm giáo dục.
Tuy nhiên năm nay mức tăng giá lại không quá cao.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính, có 8 nhóm hàng tăng giá là thuốc và dịch vụ y tế.
Giáo dục, nhà ở, điện nước và vật liệu xây dựng, hàng ăn và dịch vụ ăn uống, hàng hóa và dịch vụ khác.
May mặc, mũ nón, giày dép, thiết bị và đồ dùng gia đình, đồ uống và thuốc lá.
Bên cạnh đó, có 3 nhóm hàng giảm giá là giao thông, văn hóa giải trí và du lịch, bưu chính viễn thông.
Theo Tổng cục Thống kê, đây là mức tăng bình quân 8 tháng đầu năm thấp nhất trong 3 năm gần đây.
Điều này cho thấy lạm phát đang tiếp tục được kiểm soát tốt.